Phòng Cảnh sát Giao thông chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động, Công an huyện Yên Phong, Công an tỉnh Bắc Ninh.
Vừa bắt quả tang một thuyền khai thác cát trái phép trên sông Cà Lồ, đoạn giáp ranh giữa xã Hòa Tiến, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Và huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội. Đây là điểm có tình hình khai thác cát phức tạp và gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Khi lực lượng công an tiếp cận, vị trí của chiếc thuyền khai thác cát trái phép đang ở giữa sông.
Toàn bộ máy móc thiết bị khai thác cát vẫn đang hoạt động, cát đang được bơm từ lòng sông lên khoang chứa.
Các đối tượng đã bỏ thuyền chạy sang bờ đê thuộc huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đây là địa điểm phức tạp về tình hình khai thác cát trái phép, gây bức xúc trong nhân dân.
Các đối tượng thường lợi dụng thời điểm mưa gió, đêm tối để thực hiện hành vi khai thác.
Đặc biệt, đối tượng này thường bố trí người làm nhiệm vụ cảnh giới để tránh sự truy bắt của các lực lượng chức năng.
Khi phát hiện bị truy bắt, chúng nhanh chóng rút về bờ sông địa bàn các tỉnh khác.
Hiện lực lượng công an đang tạm giữ chiếc thuyền và điều tra xác minh làm rõ chủ thuyền, đồng thời xử lý theo quy định.